Chiều ngày hôm qua 26 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 5.
nhằm đánh giá tổng kết các phong trào thi đua giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Và đề ra phương hướng nhiệm vụ trong công tác thi đua khen thưởng giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Trong 5 năm qua, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức thành công nhiều phong trào thi đua khen thưởng.
Cho 2.051 cá nhân của ngành khoa học và công nghệ có đóng góp cho sự phát triển khoa học công nghệ.
Đồng thời, Bộ Khoa học và Công nghệ cũng tích cực hưởng ứng, triển khai 3 phong trào thi đua do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Tiêu biểu là phong trào thi đua cho giai đoạn 2016-2018 với chủ đề đoàn kết, kỷ cương, trí tuệ, hiệu quả.
Giai đoạn 2018-2020 với chủ đề Đổi mới, sáng tạo, đưa nhanh khoa học và công nghệ.
Vào cuộc sống.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh tặng thưởng huân chương lao động.
Cho các tổ chức đơn vị trực thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua.
Trong giai đoạn 2020-2025, các giải pháp cụ thể được Bộ Khoa học và Công nghệ đưa ra đó là đổi mới nội dung.
Và hình thức công tác thi đua khen thưởng, bảo đảm việc khen thưởng công bằng, kịp thời, đánh giá đúng mức thành tích đạt được.
Đẩy mạnh vai trò quản lý thi đua khen thưởng.